Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật hòa giải và đối thoại tại tòa án với 90,27% các đại biểu tán thành.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên thảo luận.
Theo luật, các bên tham gia hòa giải đối thoại tại tòa án phải chịu chi phí hòa giải đối với tranh chấp về kinh doanh thương mại có giá ngạch.
Chi phí khi các bên thống nhất lựa chọn địa điểm hòa giải, đối thoại ngoài trụ sở tòa án.
Các chi phí khi hòa giải viên xem xét hiện trạng tài sản liên quan đến tranh chấp mà tài sản đó nằm ngoài phạm vi địa giới hành chính của tỉnh.
Nơi tòa án có thẩm quyền giải quyết vụ việc.
Các bên tham gia hòa giải, đối thoại có quyền đồng ý hoặc từ chối tham gia hòa giải, đối thoại hoặc chấm dứt hòa giải, đối thoại.
Có quyền lựa chọn hòa giải viên trong danh sách hòa giải viên của tòa án, có quyền yêu cầu tòa án công nhận kết quả hòa giải thành, đối thoại thành.
Trường hợp các bên lựa chọn hòa giải viên khác thì thẩm phán phụ trách hòa giải, đối thoại, chỉ định hòa giải viên theo lựa chọn của các bên và thông báo cho hòa giải viên các bên biết.
Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.